Trong thời đại bùng nổ thông tin, người đọc có thể dễ dàng tìm kiếm các thông tin mình cần trên mạng. Nhưng tại một số vùng sâu vùng xa, vùng dân tộc thiểu số, biên giới hải đảo, thì lại thiếu thông tin trong việc tiếp cận và sử dụng kiến thức vào đời sống, dẫn đến nguy cơ tụt hậu cao.
Tôi đề nghị cần có chính sách đầu tư phát triển các thư viện công lập tại các vùng kinh tế xã hội khó khăn, đặc biệt khó khăn, vùng dân tộc thiểu số, miền núi, biên giới, hải đảo.
Phù hợp với đặc thù về phong tục, tập quán, văn hóa của từng vùng. Đồng thời, cần bổ sung thêm đối tượng thụ hưởng chính sách vào điểm A khoản 1 điều 4.
Theo dự thảo thì chính sách chỉ mới tác động đến đối tượng là đồng bào dân tộc thiểu số, trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật mà chưa tính đến các đối tượng khác nhưng sinh sống tại các vùng này.
Tiếp thu ý kiến các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện cho biết.
Tại pháp lệnh thư viện đã có quy định một số chính sách về phát triển thư viện, nhưng do chưa quy định cụ thể nên việc triển khai trong thực tế gặp nhiều khó khăn.
Ban soạn thảo sẽ nghiên cứu để cụ thể hóa hơn nữa các chính sách của nhà nước về phát triển thư viện.
Như chính sách ưu tiên đầu tư, bảo đảm hỗ trợ có trọng tâm, trọng điểm, tránh dàn trải.
Phát triển hệ thống thư viện công cộng phù hợp với các địa bàn.
Vùng, nhất là vùng núi, vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Ưu tiên đầu tư công nghệ mới, phát triển tài nguyên số, hoạt động liên thông giữa các thư viện.
Các chính sách liên quan đến ưu đãi đối với việc xã hội hóa thư viện.
Ngày mai Quốc hội tiếp tục chương trình làm việc, thảo luận tại hội trường về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Chiều nay, dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Điều hành phiên họp, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Chiều nay, với tỷ lệ 91,53% các đại biểu tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Theo đó, Quốc hội nhất trí phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017 như sau.
Tổng số thu cân đối ngân sách nhà nước.
Là 1.683.045 tỷ đồng, bao gồm số thu chuyển nguồn từ năm 2016 sang năm 2017.
Thu kết dư ngân sách địa phương năm 2016, thu từ quỹ dự trữ tài chính theo quy định của luật ngân sách nhà nước.
Tổng số chi cân đối ngân sách nhà nước là 1.681.414 tỷ đồng, bao gồm cả số chi chuyển nguồn từ năm 2017 sang năm 2018.
bộ chi ngân sách nhà nước là một trăm ba mươi sáu chín trăm sáu mươi ba tỷ đồng bằng hai bảy mươi bốn tổng sản phẩm trả lời
Đồng, bằng 2,74% tổng sản phẩm trong nước, không bao gồm kết dư ngân sách địa phương.
Nguồn bù đắp bội chi ngân sách trung ương gồm vay trong nước 70.125 tỷ đồng, vay ngoài nước 66.838 tỷ đồng.
Tổng mức vay của ngân sách nhà nước để bù đắp bội chi và trả nợ gốc là 283.981 tỷ đồng.
Ngay sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019 với tỷ lệ 92,56% các đại biểu tán thành.
Theo đó, dự kiến chương trình năm 2020 sẽ gồm 17 dự án luật và một dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Cụ thể, tại kỳ họp thứ 9 tháng 5 năm 2020, trình Quốc hội thông qua 8 dự án luật đã được cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ 8 và một dự thảo nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2021, cho ý kiến 7 dự án luật.
Tại kỳ họp thứ 10 tháng 10 năm 2020.
Chính Quốc hội thông qua 7 dự án luật đã được cho ý kiến tại kỳ họp thứ 9, cho ý kiến 2 dự án luật.
Ngày 10 tháng 6, trong khuôn khổ chuyến thăm Nga và tham dự Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg.
Đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Tại trụ sở Duma Quốc gia Nga ở thủ đô Moscow.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Gennady Zyuganov.
Đề nghị hai bên cùng nỗ lực tháo gỡ những khó khăn mà một số dự án chung đang gặp phải.
Cũng như tìm kiếm cơ chế để thúc đẩy các giao dịch thanh toán bằng đồng nội tệ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định Việt Nam luôn sẵn sàng tham gia các diễn đàn kinh tế lớn của Nga.
Thể hiện sự quan tâm rất lớn tới phát triển quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư với Liên bang Nga.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn đại biểu Đảng ta đã có cuộc gặp đại diện Hội Doanh nghiệp Việt Nam.
Và thăm tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow Incentra và làm việc với công ty cảng biển AZOV.
Trước đó, chiều tối ngày 9 tháng 6, đoàn đại biểu Đảng ta cũng đã đến thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh tầm quan trọng ngoại giao kinh tế.
Đồng thời đề nghị trong hợp tác song phương hiện nay, Việt Nam cần tập trung khai thác các thế mạnh của Nga.
Như kinh tế số, công nghệ cao để đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Sáng nay, phát biểu khi phê duyệt kế hoạch Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hải Phòng lần thứ 14.
Nhiệm kỳ 2019-2024, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đề nghị Mặt trận thành phố Hải Phòng phải nhận diện rõ hơn.
Thực tiễn, thách thức, nhiệm vụ cũng như có phương hướng giải quyết đối với những vấn đề lớn của thành phố.
Qua đó khẳng định được vai trò của mặt trận thành phố trong nhiệm kỳ mới.
Trong nhiệm kỳ tới, Mặt trận thành phố Hải Phòng cần tập trung giải quyết những thách thức trong giai đoạn hiện nay.
Như quá trình đô thị hóa nhanh, ô nhiễm môi trường, việc giải quyết đơn thư khiếu nại.
Đề ra các giải pháp nhằm phát huy lợi thế phát triển kinh tế biển, phát triển du lịch.
Khẳng định vai trò là vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ, đầu mối giao thông quan trọng của cả nước.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng vừa tổ chức hội nghị.
Triển khai giải pháp chống buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa và bảo đảm an ninh trật tự trên vùng biển phía Nam.
6 tháng đầu năm 2019, tình hình hoạt động của các loại tội phạm, hoạt động buôn lậu.
Gian lận thương mại trên vùng biển phía Nam cơ bản được kiểm soát, không xảy ra điểm nóng.
Tuy nhiên vẫn tiềm ẩn nguy cơ diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là mặt hàng xăng dầu.
Chỉ huy Bộ Tư lệnh Biên phòng lưu ý, các đơn vị cần tăng cường quản lý chống buôn lậu.
Gian lận thương mại, vận chuyển xăng dầu, hàng hóa trái phép.
Khi phát hiện hoạt động của các đối tượng bảo kê hoặc các biểu hiện tiêu cực không lành mạnh.
Báo ngay cho các cơ quan, đơn vị bộ đội biên phòng để kịp thời xử lý.
Tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh, góp phần giữ gìn an ninh trật tự vùng biển.
Thưa quý vị.
Nhiều ngày qua.
Trên địa bàn tỉnh Lai Châu liên tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa lớn đã gây sạt lở đất đá và sụt lún một số tuyến đường giao thông huyết mạch.
Ngay trong rạng sáng nay, mưa lớn đã làm sụt lún hàng chục mét đường tỉnh 132.
Ảnh hưởng lớn đến giao thương đi lại của nhân dân 8 xã Bắc Giảo San.
thuộc huyện Phong Thổ.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là đoạn sạt lún nghiêm trọng xảy ra tại km 13, tỉnh lộ 132.
Đoạn qua xã Bản Lang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Mưa lớn kéo dài, nước tràn về lớn đã khiến mương và ống thoát nước vỡ.
Gây sạt sụt hàng chục mét đường nhựa.
Vụ sạt sụt đã ảnh hưởng lớn đến giao thương của bà con nhân dân 8 xã Bắc Giào San.
Của huyện Phong Thổ.
Đường này là đường huyết mạch của 8 xã biên giới. Cách đây 2 năm đoạn đường này cũng bị lún rồi, lún nhưng mà anh em nó lấp vào nó chưa đáp ứng được nhu cầu. Nếu mà lún như này mà có cái máng máng thông nước mà nó kín thì nó sẽ không bị lún như này. Cũng mong Đảng nhà nước có tạo mọi điều kiện để làm cái đường này nó thông càng sớm càng tốt để cho bà con nó phục vụ cái đi lại cho nó thuận tiện. Ngay sau sạt sụt trên tuyến tỉnh lộ 132, các cơ quan chức năng của tỉnh Lai Châu đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo phân luồng và khắc phục hậu quả.
Trước mắt cho máy xúc đào lấp xử lý tạm thời để bà con nhân dân 8 xã Bắc Rào San có thể đi lại bằng xe máy.
Sau đó sẽ đo khối lượng thực hiện giải phóng mặt bằng và nắn tuyến để bảo đảm thông thương tuyến tỉnh lộ.
132. Trước mắt thì chúng tôi sẽ tiến hành.
Mở vào ta luy dương này để đảm bảo giao thông đã.
Nhưng mà hiện nay thì cũng đang vướng đất của dân.
Chúng tôi cũng đã phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân huyện Phong Thổ và Ủy ban nhân dân xã Bản Lang.
Để mời hộ dân ra và chúng tôi cho tư vấn tiến hành đo đạc.
Xác định cái diện tích đất bị ảnh hưởng của dân và chúng tôi sẽ tiến hành xử lý ngay.
Đến khi tiến hành mà thông tuyến rồi thì chúng tôi tiếp tục sẽ báo cáo tỉnh.
Để lên phương án tổng thể để cải tạo cái đoạn tuyến này.
Hiện tại mới là đầu mùa mưa.
Nhưng mưa lớn đã kéo dài gây ảnh hưởng lớn đến tuyến giao thông của tỉnh Lai Châu.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Lai Châu khuyến cáo các hộ gia đình ở các lán nương.
Những doanh nghiệp khai thác cát, những hộ gia đình sống ở các vùng dễ xảy ra sạt lở.
Theo dõi dự báo thời tiết, đề phòng cảnh giác nhằm tránh những rủi ro do thiên tai gây ra.
Tiếp theo chương trình, dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Tiếp tục phải xả trạm Hòa Lạc Hòa Bình vì người dân phản đối thu phí gây ùn tắc giao thông.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đoàn công tác của thành phố.
Đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi trên địa bàn huyện Quốc Oai.
Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu các đơn vị phải nỗ lực để duy trì đàn lợn.
Không được buông lỏng công tác phòng chống dịch và tăng cường tuyên truyền.
Để người dân không giấu dịch.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội, đến nay dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra.
Tại 24 quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố. Số lợn bệnh đã tiêu hủy trên 353 con.
Một số địa phương phải tiêu hủy số lượng lợn mắc bệnh lớn là Sóc Sơn, Đông Anh, Quốc Oai, Chương Mỹ.
Tình hình dịch tả lợn trên địa bàn thành phố tuần qua có xu hướng giảm.
Có 9 xã đã qua 30 ngày không xuất hiện dịch, nhưng bệnh dịch vẫn khó kiểm soát.
Bởi số hộ chăn nuôi nhỏ lẻ chiếm đến trên 60.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu các đơn vị cần nỗ lực hơn nữa.
Để kiểm soát tốt tình hình. Đặc biệt, cần tập trung nguồn lực cho những điểm bùng phát bệnh.
Có số lượng đàn còn lớn. Bên cạnh đó, cần làm tốt hơn công tác tuyên truyền cho người dân.
Về nguy cơ, cách phòng chống bệnh dịch và phổ biến rộng rãi nguyên tắc cách ly cho các hộ chăn nuôi.
Duy trì các chốt kiểm dịch, kiểm soát tốt các lò mổ, từ đó hướng tới mục tiêu dập tắt bệnh dịch. Trước những diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, đến thời điểm hiện tại, nhiều địa phương tại khu
Đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục xuất hiện bệnh dịch tả lợn châu Phi. Điều này đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến người chăn nuôi lợn tại đây bởi giá lợn hơi đang có chiều hướng tiếp tục giảm mạnh.
Theo nhiều hộ chăn nuôi lợn tại địa bàn tỉnh Hậu Giang, hiện tại giá lợn hơi chỉ còn từ 29 đến 31 đồng một kg.
Giảm từ 9 đến 13 đồng một kg so với thời điểm trước đó khoảng một tháng, nhưng cũng rất khó bán.
nguyên nhân được các thương lái đưa ra là do tâm lý lo ngại của người dân trước tình hình dịch tả lợn châu phi
Lo ngại của người dân trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang lan rộng, người dân chuyển sang dùng các sản phẩm khác nên lượng tiêu thụ thịt lợn giảm nhiều.
Với giá bán này thì người nuôi sẽ chịu lỗ ít nhất là 200.000 đồng một con, trong khi giá lợn hơi giảm sâu nhưng các mặt hàng thịt lợn lại vẫn ở mức cao.
Như vậy trong khi người chăn nuôi phải chịu lỗ thì người tiêu dùng lại chịu thiệt.
Liên quan đến việc côn trùng lạ xuất hiện dày đặc tại nhiều nhà dân ở huyện miền núi Sông Hinh như phản ánh của truyền hình nhân dân.
Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên xác định chúng chính là loài bọ đậu đen, không gây hại cho cây trồng.
Hiện số lượng bọ đậu đen đã giảm.
Ngành y tế tỉnh Phú Yên khuyến cáo người dân xử lý thủ công bằng cách dọn dẹp và vệ sinh môi trường xung quanh.
Tìm ổ trú của bọ đậu đen vào buổi sáng để đốt tiêu diệt, còn ban đêm thì nên tắt điện trong nhà.
Thắp điện bên ngoài để dẫn dụ ánh sáng cho chúng bay ra ngoài.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên, khả năng những ngày tới.
Thời tiết nắng nóng, bọ đậu đen sẽ tự biến mất.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, từ đầu tháng 4 đến nay, tại hầu hết các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Đã xuất hiện sâu keo mùa thu hại ngô.
Theo thống kê của Chi cục Bảo vệ thực vật tỉnh, từ tháng 4 đến nay, tổng diện tích ngô bị nhiễm là.

Đây là loại sâu mới lần đầu tiên xuất hiện gây hại trên cây ngô.
Ubnd các huyện, thành phố đã và đang tiếp tục chỉ đạo, triển khai tập trung các giải pháp để phòng, diệt trừ sâu gây hại.
Tổ chức các lớp tập huấn kỹ thuật tới các hộ nông dân, lưu ý bà con sử dụng thuốc đúng nồng độ, đúng kỹ thuật.
Để thuốc tiếp xúc và diệt được sâu bệnh.
Thưa quý vị, trong 2 ngày từ ngày mùng 10 đến ngày.
Ngày 11 tháng 6 tại trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ km 17+ 100 đường Hòa Lạc Hòa Bình.
Thuộc xóm Văn Minh, xã Yên Quang, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Người dân quanh khu vực trạm thu phí lại mang xe tải ra chặn đường gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Khiến cho nhà đầu tư buộc phải xả trạm.
Theo phản ánh của người dân, nguyên nhân là do tuyến đường Hòa Lạc, Hòa Bình xây dựng nằm đè lên đường 446 dân sinh.
Trước kia là của xã Yên Quang.
Người dân có ô tô bắt buộc phải đi qua đường cao tốc mới và phải trả phí mỗi lượt đi qua.
Từ đó người dân kiến nghị cần được miễn phí hoàn toàn cho các hộ dân có ô tô trong bán kính 5 km.
Nếu phía công ty BOT không miễn phí thì đề nghị làm trả lại con đường cũ cho người dân lưu thông.
Trước đó công ty BOT chỉ miễn phí 50% nên người dân không đồng ý phương án đó và mang xe tải ra chặn trước cửa trạm thu phí.
Hiện tỉnh Hòa Bình đã làm công văn gửi Thủ tướng Chính phủ kiến nghị cho bà con có xe ô tô ở quanh khu vực BOT Hòa Lạc Hòa Bình trong bán kính 5 km được miễn phí.
Chương trình tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, nhằm hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh, đặc biệt là các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với các đơn vị truyền thông, nhà tài trợ tổ chức chương trình.
Tiếp sức mùa thi năm 2019.
Chương trình tiếp sức mùa thi năm 2019 là năm thứ ba triển khai mới các hình thức hỗ trợ thí sinh được tổ chức trên phạm vi toàn quốc.
Tại tất cả các điểm thi của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Chương trình sẽ diễn ra từ tháng 5 đến tháng 7, cao điểm từ ngày 24 tháng 6 đến ngày 27 tháng 6.
Tiếp sức mùa thi năm 2019 sẽ thực hiện công tác xây dựng các kênh thông tin.
Tiếp nhận nhu cầu thí sinh cần hỗ trợ.
Từ trung ương đến cơ sở, thu thập và xử lý thông tin đăng ký của thí sinh.
Hướng dẫn cách thức đăng ký nhu cầu cần hỗ trợ của thí sinh.
Kịp thời hỗ trợ các gương thí sinh hoàn cảnh khó khăn.
Triển khai các công tác hỗ trợ trong khi diễn ra kỳ thi.
Hướng dẫn nơi ăn uống giá rẻ, đảm bảo vệ sinh.
Hướng dẫn đi lại, hỗ trợ đi lại bằng xe ôm miễn phí hoặc giá rẻ.
Hướng dẫn làm thủ tục thi cho thí sinh.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức họp báo về công tác chuẩn bị.
Tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Và trả lời những vấn đề liên quan đến ngành giáo dục tỉnh Hòa Bình.
Đang được dư luận quan tâm trong thời gian qua.
Năm nay tỉnh Hòa Bình có 8.993 thí sinh tham gia dự thi.
Trong đó có 7.679 thí sinh trung học phổ thông.
Thí sinh giáo dục thường xuyên và 299 thí sinh tự do.
tỉnh đã đạt được tổ chức trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Ba phòng thi tại 37 điểm thi với 1.176 cán bộ giáo viên tham gia ban coi thi.
Trong đó có 507 cán bộ coi thi của 4 trường đại học, học viện.
Quan điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình là sẽ xử lý nghiêm các khuyết điểm.
Vi phạm của cán bộ đảng viên, công chức, viên chức cho dù ở bất cứ cương vị nào.
Có liên quan đến vụ nâng điểm thi năm 2018.
tỉnh hòa bình đã đạt được tổ chức trung học phổ thông
và tỉnh hòa bình đã đạt được tổ chức trung học phổ thông viên chức cho dù ở bất cứ cương vị nào có liên quan đến vụ nâng điểm thi
Trung học phổ thông quốc gia để xét tốt nghiệp trung học phổ thông, tăng 3,5% so với.
Khẳng định xu hướng tích cực học sinh phổ thông chuyển hướng học nghề để đi làm.
Không chạy theo bằng cấp đại học như những năm trước.
Hôm nay tại huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra lễ phát động chiến dịch những giọt máu hồng.
Hè năm 2019. Chiến dịch nhằm tuyên truyền vận động các tầng lớp nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Tích cực tham gia hiến máu tình nguyện, đáp ứng đủ lượng máu cho cấp cứu, điều trị người bệnh trong dịp hè.
Trong chiến dịch tỉnh Lâm Đồng sẽ vận động 8.000 người đăng ký hiến máu.
Tương đương với 5.600 đơn vị máu, thực hiện đạt 100% chỉ tiêu các ngày hội hiến máu lớn.
Và chương trình Hành trình đỏ lần thứ 7 năm 2019.
Phấn đấu có 100% ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện các địa phương, cơ quan, đơn vị, trường học.
Hưởng ứng và tổ chức thực hiện chiến dịch và tôn vinh người hiến máu.

Vận động hiến máu tình nguyện, đẩy mạnh hoạt động các câu lạc bộ, đội, nhóm sẵn sàng tham gia hiến máu khi có yêu cầu.
Ngay sau lễ phát động, có 300 cán bộ công nhân viên chức, người lao động của huyện Cát Tiên đã đăng ký hiến máu.
Ban tổ chức đã tiếp nhận được 290 đơn vị máu.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai công tác phòng chống dịch bệnh.
Công tác tiêm chủng và an toàn tiêm chủng năm 2019 với 63 điểm cầu tại các tỉnh, thành phố và gần 700 điểm cầu quận, huyện, thị xã.
Năm 2019, xác định công tác phòng chống dịch bệnh tiếp tục là nhiệm vụ trọng tâm.
Bộ Y tế đã ban hành kế hoạch phòng chống dịch bệnh ngay từ đầu năm.
Việc chỉ đạo và quản lý công tác tiêm chủng có nhiều đổi mới.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều nguy cơ gia tăng tại nhiều nước trên thế giới.
Tại Việt Nam, thời gian qua hầu hết các dịch bệnh nguy hiểm mới nổi đã được ngăn chặn.
Không ghi nhận các trường hợp bệnh xâm nhập vào Việt Nam.
Các bệnh dịch lưu hành trong nước được khống chế và kiểm soát.
Trong khi đó, tiêm chủng chính là một trong những biện pháp quan trọng nhất để dự phòng các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Hội nghị đã cập nhật hướng dẫn về các biện pháp chuyên môn, kỹ thuật cụ thể cho các tuyến tỉnh, huyện, xã.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới, nhất là những tháng cuối năm.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận thông tin sẽ gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
bên lề hội nghị thượng đỉnh g hai mươi sắp tới ở nhật bản

iran tiếp tục gặp tổng thống mỹ donald trump sắp tới ở nhật bản
Urani sau khi Mỹ rút khỏi kế hoạch hành động chung toàn diện.
Thưa quý vị, liên quan tới căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa cho biết.
Ông vẫn trông đợi tiến hành cuộc hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 sắp tới ở Nhật Bản.
Tuy nhiên, ông chủ Nhà Trắng cũng đe dọa tiếp tục áp đặt các mức thuế mới nhằm vào hàng hóa Trung Quốc.
Sau sự kiện này nếu giới chức hai nước không đạt được một thỏa thuận thương mại.
Phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc đã được lên kế hoạch.
Tôi tin tưởng Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ tham dự G20. Chúng tôi đã lên kế hoạch cho cuộc gặp và nhiều điều thú vị sẽ xảy ra.
Trước đó, Tổng thống Trump đã nói rằng các mức thuế quan mới nhằm vào hàng hóa nhập khẩu của Trung Quốc sẽ có hiệu lực ngay lập tức.
Nếu Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình không dự G20.
Ông Trump cũng đã bày tỏ tin tưởng Mỹ và Trung Quốc sẽ đạt được một thỏa thuận thương mại vì Bắc Kinh cần điều đó.
Phát biểu trên của Tổng thống Trump được đưa ra sau khi người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng cùng ngày tuyên bố.
Bắc Kinh sẵn sàng tổ chức thêm các cuộc đàm phán thương mại với Washington.
Song không nhắc tới khả năng diễn ra cuộc gặp giữa lãnh đạo hai nước tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Osaka, Nhật Bản trong tháng này.
Hôm nay, giới chức Mỹ và Nhật Bản bước sang ngày thứ hai của cuộc đối thoại tại thủ đô Washington.
Nhằm thúc đẩy quá trình đàm phán về thỏa thuận thương mại song phương mới. Cuộc gặp của nhóm chuyên viên.
Trên diễn ra trước cuộc gặp giữa Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Nhật Bản Toshimitsu Motegi và đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer vào ngày 13 tháng 6 tới.
Dự kiến hai bên sẽ tập trung vào những yêu cầu liên quan tới đề nghị dỡ bỏ thuế nhằm vào các sản phẩm nông sản và ô tô.
Trong các cuộc đàm phán gần đây, Mỹ đã thúc giục Nhật Bản cắt giảm thuế đối với nông sản nhập khẩu từ Mỹ càng sớm càng tốt.
Đáp lại, Tokyo cho biết nước này sẽ giảm thuế đối với một số mặt hàng nông sản nhập khẩu từ Mỹ xuống bằng mức thuế áp dụng trong Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Với điều kiện Washington dỡ bỏ thuế đối với tất cả sản phẩm công nghiệp, bao gồm cả mức thuế 2,5% đánh vào mặt hàng ô tô của Nhật Bản.
Hạ viện Mỹ vừa thông qua dự luật thành lập nhóm phản ứng đầu tiên của Bộ An ninh Nội địa đối với các cuộc tấn công mạng.
Nhóm phản ứng này có thể được huy động nhằm trợ giúp chính phủ và các tổ chức.
Cũng như khu vực tư nhân sau các vụ vi phạm dữ liệu hoặc tấn công mạng khác.
Theo dự luật này, các nhóm phản ứng sẽ được thành lập trong Trung tâm Tích hợp Truyền thông và An ninh mạng Quốc gia thuộc Bộ An ninh Nội địa Mỹ.
Với nhiệm vụ trợ giúp và hỗ trợ các chủ sở hữu và nhà điều hành sau sự cố mạng.
Các chuyên gia mạng trong khu vực tư nhân có thể được mời tham gia lực lượng tác chiến nhanh này.
Nghị sĩ Michael McCaul, thành viên cấp cao phe Cộng hòa trong Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Mỹ.
Người đề xuất dự luật này cho biết dự luật sẽ giúp thúc đẩy sự hợp tác giữa khu vực công và tư nhân.
Để đảm bảo Mỹ có thể tiếp tục thích ứng với những thay đổi liên tục trong môi trường an ninh mạng hiện nay.
Ông đồng thời khẳng định đây sẽ là các nhóm phản ứng đầu tiên sau một cuộc tấn công mạng.
Nhằm giảm thiểu sự thiệt hại và bảo đảm sự hồi phục nhanh chóng của các hệ thống.
Liên quan tới tình hình Triều Tiên, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vừa bày tỏ tin tưởng.
Đối thoại liên triều và đối thoại Mỹ triều sẽ sớm được nối lại trong thời gian sắp tới.
Bất chấp những bế tắc trong đàm phán hạt nhân gần đây.
Phát biểu tại buổi họp báo chung tại thủ đô Helsinki của Phần Lan.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cho biết đối thoại sẽ sớm được tiến hành giữa hai miền và với Mỹ.
Ông cũng chỉ ra mối quan hệ tốt đẹp giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Qua những tuyên bố tin tưởng và cam kết đàm phán để tiến tới phi hạt nhân hóa bán đảo này.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo Ngoại trưởng nước này Mike Pompeo sẽ tháp tùng Tổng thống Donald Trump.
Trong chuyến thăm tới Hàn Quốc vào cuối tháng này.
Hai nhà lãnh đạo sẽ cùng thảo luận các cách thức để củng cố liên minh Mỹ-Hàn.
Và dự kiến sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ các nỗ lực để đạt được phi hạt nhân hóa cuối cùng, hoàn toàn và được kiểm chứng.
Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA vừa xác nhận Iran đang tiếp tục đẩy nhanh làm giàu urani.
Đồng thời cảnh báo căng thẳng đang tiếp tục leo thang liên quan tới chương trình hạt nhân của Iran.
Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Yukiya Amano cho biết, Iran đã và đang tiếp tục làm giàu urani.
Như đã tuyên bố sau khi Mỹ rút khỏi kế hoạch hành động chung toàn diện.
Tuy nhiên, chưa rõ liệu sản lượng urani đã vượt ngưỡng đề ra trong thỏa thuận hạt nhân lịch sử này hay chưa.
Người đứng đầu IAEA cũng xác nhận căng thẳng rõ ràng đang gia tăng và hy vọng sớm sẽ có các giải pháp giảm căng thẳng qua đối thoại.
Ông Amano nhấn mạnh Iran cần thực thi đầy đủ các cam kết liên quan đến hạt nhân được đưa ra trong thỏa thuận hạt nhân giữa Iran và nhóm các cường quốc P5.
Trước đó, Iran đã đe dọa sẽ đẩy nhanh làm giàu urani sau khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận này, tăng cường các biện pháp trừng phạt kinh tế và gia tăng hiện diện quân sự tại Trung Đông nhằm cô lập Iran.
Lũ lụt nghiêm trọng đã khiến cho hàng nghìn người dân tại các tỉnh trên đảo Sulawesi của Indonesia phải sơ tán.
Cơ quan khí tượng khí hậu và địa lý nước này đã cảnh báo mưa lớn có khả năng cao sẽ tiếp tục xảy ra ở khu vực này trong thời gian từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 6 tới.
Đại diện cơ quan giảm nhẹ thảm họa quốc gia Indonesia cho biết, tại khu vực Bắc Konawe, tỉnh Đông Nam Sulawesi.
Đã có 4.198 người được sơ tán đến các khu vực an toàn hơn. Huyện Asera.
Là nơi chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất với 13 ngôi làng bị ngập, 72 ngôi nhà bị cuốn trôi, hàng trăm hecta lúa, ngô và ao cá đã bị hư hại. Các cơ sở hạ tầng công cộng như cầu đường, nhà cầu nguyện và các cơ sở y tế cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Trong khi đó, cơ quan giảm nhẹ thảm họa quốc gia Indonesia nêu rõ, ở tỉnh Nam Sulawesi ước tính có 1.452 gia đình đã bị ảnh hưởng bởi lũ lụt, 200 ngôi nhà chìm trong nước lũ và 3.676.
Hecta lúa bị tàn phá. Còn tại tỉnh Trung Sulawesi, 561 gia đình ở làng Lele và Dampala đã được sơ tán sau khi lũ lụt làm hư hại một cây cầu và ngập 45 ngôi nhà.